theo các nhà chuyên môn bình cứu hỏa nói riêng và phương tiện hóa chất phòng cháy trựa cháy nói chung đều nằm trong danh mục các loại vật tư máy móc có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn lao động pháp luật yêu cầu phải kiểm định trước và trong quá trình sử dụng
Phòng cháy cháy được kiểm định bởi cơ quan chức năng. Bạn sẽ check cái series của trên cái tem này và cái series của trên cái giấy chứng nhận kiểm định.
Nếu cái series trên cái tem này và trên cái giấy chứng nhận kiểm định.
Xuất hiện trên màn hình của bạn nó trùng khớp nhau.
Thì đây là sản phẩm đã được kiểm định bởi cơ quan chức năng.
Và chúng ta hoàn toàn yên tâm với sản phẩm này.
Bên cạnh đó là bạn phải tìm hiểu thêm cái đơn vị phân phối sản phẩm.
Hoặc là đơn vị bán hàng của bạn.
Họ có cam kết bảo hành với các bạn hay không?
Hay là các bạn thì mua xong mà đến lúc có sự cố gì mà người ta không cam kết bảo hành.
Thì đó là bạn sẽ bị mất quyền lợi của mình.
Để phân biệt chất lượng của các thiết bị báo cháy.
Đối với một người tiêu dùng bình thường thì rất khó.
Vì cái chất lượng phụ thuộc vào các cái linh kiện.
Thì cách dễ nhất để người dân chúng ta phân biệt.
Giữa hàng chất lượng kém và hàng chất lượng tốt.
Đấy là trên sản phẩm cần phải có tem kiểm định của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cấp.
Có mã QR và có thể tra cứu được bằng điện thoại di động của bất kỳ ai.
Các chuyên gia khuyến cáo người tiêu dùng cần phải cẩn trọng.
Tìm hiểu kỹ càng.
Không nên ham rẻ mà mua hàng trôi nổi kém chất lượng.
Không được kiểm tra an toàn.
Có thể gây nguy hiểm khi sử dụng.
Ngoài ra, người dân cũng nên thay mới bình cứu hỏa.
Sau khoảng 2 đến 3 năm để đảm bảo an toàn.
Vì vỏ thiết bị này làm bằng kim loại.
Sau một thời gian sẽ rỉ sét, xì hơi.
Không còn khả năng chữa cháy.
Đối với cơ quan chức năng.
Ngoài việc tăng cường công tác kiểm tra xử lý vi phạm.
Cần phải có nhiều giải pháp.
Nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy của người dân.
Cũng như.
Kiểm soát chất lượng sản phẩm cứu hỏa trên thị trường.
Thưa quý vị và các bạn.
Các chuyên gia cảnh báo.
Mỗi chiếc bình cứu hỏa dởm không được kiểm định.
Giống như là một quả bom.
Có thể tự phát nổ bất cứ lúc nào.
Có thể thấy rằng hệ lụy của việc sản xuất.
Buôn bán bình cứu hỏa giả.
Trôi nổi, kém chất lượng là vô cùng nghiêm trọng.
Bởi nó là tác nhân.
Gián tiếp gây ra những thiệt hại nặng nề.
Về tài sản, tính mạng của người tiêu dùng.
Vậy hành vi này sẽ bị xử phạt như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tiểu mục Pháp luật và chính sách ngay sau đây.
Theo khoản 5 điều 34.
Nghị định số 79/2014.
Thì phương tiện phòng cháy chữa cháy sản xuất mới.
Trong nước hoặc nhập khẩu.
Phải được kiểm định về chất lượng, chủng loại, mẫu mã.
Theo quy định của Bộ Công an.
Còn đối với tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo Điều 192 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2013.
Cũng nêu rõ.
Người nào sản xuất buôn bán hàng giả.
Tương đương với số lượng của hàng thật.
Hoặc hàng hóa có cùng tính năng, kỹ thuật.
Công dụng trị giá từ 30 triệu đồng.
Đến dưới 150 triệu đồng.
Hoặc dưới 30 triệu đồng.
Nhưng đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Hoặc đã bị kết án về tội liên quan đến hàng giả.
Chưa được xóa án tích.
Mà còn vi phạm gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai.
Người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này.
Từ 122% trở lên.
Gây thiệt hại về tài sản.
1 tỷ 500 triệu đồng trở lên.
Thì bị phạt tù từ 7 đến 15 năm.
Người phạm tội.
Còn có thể bị phạt tiền.
Từ 20 đến 50 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 đến 5 năm.
Tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Pháp nhân thương mại phạm tội.
Thì bị phạt tiền cao nhất.
Lên đến 9 tỷ đồng.
hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Từ 6 tháng đến 3 năm.
Cấm kinh doanh.
Cấm hoạt động trong một số lĩnh vực nhất định.
Cấm huy động vốn từ 1 đến 3 năm.
Điều 79 Bộ Luật Hình sự cũng quy định.
Pháp nhân thương mại phạm tội gây thiệt hại.
Hoặc có khả năng thực tế gây thiệt hại.
Đến tính mạng của nhiều người.
Gây sự cố môi trường.
Vi phạm ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
An toàn xã hội.
Và không có khả năng khắc phục hậu quả gây ra.
Thì bị đình chỉ hoạt động vĩnh viễn.
Thưa quý vị.
Pháp luật đã quy định rất rõ ràng.
Tuy nhiên, vì ma lực của đồng tiền.
Vì lợi nhuận bất chính.
Các đối tượng gian thương đã và đang tiếp tục sản xuất.
Buôn bán thiết bị phòng cháy chữa cháy giả.
Nhái, kém chất lượng.
Để lại hậu quả thương tâm cho nhiều gia đình.
Những việc làm vi phạm pháp luật này.
Sẽ bị nghiêm trị thích đáng.
Và ngay sau đây là hai trong số hàng chục vụ việc.
Sản xuất, buôn bán vật tư.
Hóa chất, phòng cháy chữa cháy giả.
Trôi nổi mà cơ quan chức năng đã điều tra.
Khám phá trong thời gian vừa qua.
Cuối năm 2022.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành 389 tỉnh.
Tiến hành kiểm tra đột xuất.
Đơn vị kinh doanh thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn thành phố.
Gồm cơ sở thiết bị phòng cháy chữa cháy Phương Nam.
Ở khu phố 3, phường Tân Hiệp.
Do bà Phạm Thị Diệp làm chủ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Kim Sơn Minh.
Khu phố 3, phường Tân Hiệp.
Do ông Trương Quang Vũ làm giám đốc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xuất nhập khẩu.
Tấn Đức Thịnh.
Đường A1, khu công nghiệp Biên Hòa 2.
Do bà Nguyễn Thị Thanh Thủy làm đại diện pháp luật.
Và hộ kinh doanh Thanh Phương.
Ở khu phố 1, phường Long Bình Tân.
Do bà Nguyễn Thị Lai làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Phần lớn bình cứu hỏa.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tại bốn cơ sở nói trên.
Đều không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không được dán tem, nhãn phụ.
Và không có tem kiểm định chất lượng.
Ngoài ra, 4 cơ sở trên còn tàng trữ nhiều hóa chất.
Như là bột bọt chữa cháy trôi nổi.
Kém chất lượng.
Để cung cấp nạp sạc cho các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Của nhiều công ty, xí nghiệp, hộ kinh doanh.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Riêng công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Xuất nhập khẩu Tấn Đức Thịnh.
Còn bị bắt quả tang về hành vi.
Sản xuất, gia công chui bình cứu hỏa.
Và nhiều thiết bị chữa cháy khác.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 17.000 thiết bị.
Phòng cháy chữa cháy.
Hơn 5.000 kg bột chữa cháy.
Và hơn 12.000 lít bọt chữa cháy.
Chưa được kiểm định.
Đồng thời, chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra.
Đưa các đối tượng liên quan ra.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Trước đó, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất.
Kinh doanh bình chữa cháy.
Tại lô CN1, khu công nghiệp Thạch Thất.
Quốc Động. Phát hiện tại kho hàng của cơ sở.
Có 1.100 bình cứu hỏa khí.
Trên nhãn ghi.
Công ty cổ phần sản xuất thương mại dịch vụ Việt Linh.
Có mã vạch.
Tuy nhiên thực tế, toàn bộ số thiết bị này.
Đều là hàng Trung Quốc, chưa được kiểm định.
Qua đó, tổ công tác kết luận.
Doanh nghiệp này có dấu hiệu gian lận.
Giả mạo về nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Thưa quý vị.
Bình cứu hỏa nói riêng.
Và thiết bị phòng cháy chữa cháy nói chung.
Được coi như là công cụ hỗ trợ cuối cùng.
Giúp chấn áp giặc lửa của người dân.
Tuy nhiên, nếu mua phải hàng kém chất lượng.
Thì khi gặp sự cố.
Không những không dập được lửa.
Mà còn có nguy cơ làm đám cháy bùng lên.
Làm mất 10 phút vàng quan trọng.
Để xử lý ban đầu.
Khiến cho hậu quả vụ việc trở nên nặng nề.
Nghiêm trọng hơn.
Mong rằng tới đây các nhà chức trách sẽ có những giải pháp.
Cứng rắn hơn nữa nhằm dẹp bỏ.
Vấn nạn sản xuất, buôn bán bình cứu hỏa.
và thiết bị phòng cháy chữa cháy giả.
Nhái, trôi nổi, kém chất lượng.
Để bảo vệ tài sản tính mạng của người dân.
Chương trình của chúng tôi đến đây.
Cũng xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.